Trong khi đó, thì nhiều quốc gia châu Âu đang gặp khó khăn trong công tác tiếp nhận người tị nạn từ Ukraine.
Trong đó thì 3 phần tư các khu vực của Đức đã báo cáo với chính quyền trung ương rằng.
Họ không thể tiếp nhận thêm số người sơ tán từ Ukraine.
Bộ Nội vụ Đức cho biết số người rời khỏi Ukraine vào Đức kể từ cuối tháng 2 đến nay đã vượt quá 980.000 người.
Đứng trước nguy cơ quá tải chỗ ở cho người tị nạn.
Hai trong tổng số 16 bang tại Đức đã kích hoạt chế độ đóng băng với hệ thống phân chia ban đầu.
Một phần tư số bang còn lại vẫn có khả năng tiếp nhận người tị nạn Ukraine.
Chính phủ liên bang cũng đang hỗ trợ thêm ở chỗ ở bằng tài sản công.
Tuy nhiên, một vấn đề nữa đặt ra là các cộng đồng địa phương đang gặp khó khăn trong việc hòa nhập với người mới đến.